Sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử bị cáo Nguyễn Quang Trung.
Cựu tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Nhà Đà Nẵng.
Cùng các nhân viên thuộc cấp về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí.
Theo cáo trạng, Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Nhà Đà Nẵng là doanh nghiệp nhà nước.
Do Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng nắm giữ 100% vốn chủ sở hữu, đến năm 2010 cổ phần hóa.
Tuy nhiên, Trung đã tự ý quyết định việc chuyển nhượng, giá chuyển nhượng nhà tại 186 Trần Phú.
Cho công ty cổ phần địa ốc Phương Trang với giá gần 1,9 tỷ đồng, gây thất thoát của nhà nước.
Bị cáo còn ký quyết định cấp tài sản là quyền sử dụng đất tại 31 Núi Thành.
Cho xí nghiệp công trình giao thông và xây dựng là đơn vị trực thuộc công ty.
Gây thất thoát tài sản nhà nước 2,6 tỷ đồng.
Trong phần xét hỏi, bị cáo Trung và các bị cáo thừa nhận hành vi của mình.
Phiên xét xử sẽ tiếp tục diễn ra trong.
Công an huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết vừa khởi tố bắt tạm giam.
Đối với Lê Minh Hòa, chú tại huyện Long Điền để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, ngày tháng 12 năm 2022, một phụ nữ trú tại huyện Đất Đỏ đến gặp Hòa.
Nhờ chạy giúp con trai đang bị bắt tạm giam về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Để được nhẹ tội.
hòa đồng ý giúp con trai bị bắt tạm giam về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy

Từ ngày 8 đến ngày 13 tháng 12 thì Hòa đã hai lần nhận tiền từ người phụ nữ với tổng số tiền là 120 triệu đồng.
Sau khi nhận tiền thì không thấy Hòa giúp đỡ gì nên bị hại đã trình báo công an.
Làm việc với cơ quan điều tra, Hòa đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hàng trăm sản phẩm thuốc lá điện tử không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa bị công an thành phố Biên Hòa.
Của tỉnh Đồng Nai phối hợp với đội quản lý thị trường số 2.
Phát hiện thu giữ.
Tại thời điểm kiểm tra cơ sở kinh doanh Romeo Vapor Store tại số 74 đường Phan Đình Phùng.
Và chi nhánh thứ hai tại phường Hố Nai, lực lượng chức năng đã phát hiện hàng trăm sản phẩm.
Về thuốc lá điện tử đều mang nhãn hiệu do nước ngoài sản xuất.
Chủ cơ sở kinh doanh này là bà Đinh Thoại Ánh Ngọc đã không xuất trình được bất kỳ giấy tờ.
Liên quan chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hiện toàn bộ số hàng hóa trên đã bị niêm phong chờ xử lý.
Liên quan đến vụ ngộ độc của nhiều học sinh tại trường tiểu học Kim Giang.
Quận Thanh Xuân, Hà Nội. Sau khi đi tham quan, ngày hôm nay thì Sở Y tế thành phố Hà Nội cho biết.
Đã xác định được nguyên nhân ban đầu khiến 72 học sinh bị ngộ độc phải nhập viện.
Hiện tại 68 trên 72 trẻ bị ngộ độc.
Thực phẩm đã xuất viện, hiện còn 4 cháu vẫn đang tiếp tục theo dõi tại bệnh viện.
Hiện tại thì sức khỏe các cháu ổn định.
Quận Thanh Xuân tiếp tục chỉ đạo điều tra tại bếp ăn trường tiểu học Kim Giang, trong đó.
Ra soát lại nguyên nhân vi khuẩn tụ cầu vàng nhiễm vào thịt gà từ khâu vận chuyển hay trong quá trình chế biến.
Từ đó chấn chỉnh, không để xảy ra sự cố mất an toàn thực phẩm như trên.
Tình trạng gia tăng ca ngộ độc do ăn món cá chép ủ muối chua ở Quảng Nam tiếp tục được báo động.
Khi vừa ghi nhận thêm hai bệnh nhân mới.
Hai bệnh nhân này ở hai xã khác nhau ở huyện miền núi Phước Sơn.
Cũng xuất hiện các triệu chứng ngộ độc tương tự 10 ca ngộ độc đã được ghi nhận trước đó.
Hai bệnh nhân được nhập viện cấp cứu với các triệu chứng nôn mửa, chóng mặt.
Hai trường hợp được xác định không liên quan đến nhau.
Trước đó thì có dùng món cá chép muối ủ chua cùng gia đình.
Hiện cả hai được xác định bị ngộ độc dạ dày, hiện chưa có biểu hiện liên quan đến độc tố botulinum.
Đến thời điểm này thì sức khỏe của hai bệnh nhân cơ bản đã được ổn định.
Viện Pasteur Nha Trang đang phối hợp với Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm.
Tiến hành truy vết và lấy mẫu cá ủ muối chua trên địa bàn huyện.
Phước Sơn để điều tra, giám sát, xử lý nguồn độc. Thưa quý vị và các bạn, hôm nay ngày 30 tháng 3, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì họp Bộ Chính trị để xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai các nhiệm kỳ 2010-2015, 2015-2020. Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Bộ Chính trị nhận thấy Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai các nhiệm kỳ.
Vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo.
Thiếu kiểm tra giám sát để Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh, Ủy ban nhân dân tỉnh và một số tổ chức cá nhân.
Vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong quản lý tài chính, đầu tư, đấu thầu.
Sử dụng đất tại một số dự án.
Các vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy gây hậu quả nghiêm trọng.
Khó khắc phục, thiệt hại và nguy cơ thất thoát lớn cho ngân sách của nhà nước.
Gây bức xúc trong xã hội, làm giảm uy tín của cấp ủy, chính quyền địa phương.
Bộ Chính trị quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai.
Các nhiệm kỳ 2010, 2015 và 2015.
Chuyển sang thông tin khác, vào sáng ngày hôm nay tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Cụm thi đua các tỉnh Tây Nguyên và Duyên Hải miền Trung đã tổ chức hội nghị tổng kết.
Giao ước thi đua năm 2022 và ký kết giao ước thi đua năm 2023.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thành viên Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương, phụ trách cụm thi đua đến dự phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Cụm thi đua gồm các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, Phú Yên, Bình Định, Khánh Hòa, Gia Lai.
Con Tum, Đắk Lắc, Đắk Nông và Lâm Đồng.
Năm 2022, vượt qua nhiều khó khăn và thách thức, cụm thi đua các tỉnh Tây Nguyên và Duyên Hải miền Trung.
Đã đạt được những thành tựu quan trọng và toàn diện trên các lĩnh vực.
Kinh tế tăng trưởng khá, văn hóa xã hội có nhiều chuyển biến tiến bộ, quốc phòng an ninh được giữ vững.
Hệ thống chính trị được củng cố, tăng cường, đời sống của nhân dân được cải thiện.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận thời gian qua.
Cụm thi đua các tỉnh Tây Nguyên và Duyên Hải miền Trung đã thực hiện thắng lợi nhiều phong trào thi đua.
Một cách linh hoạt, sáng tạo, xuất hiện nhiều mô hình hay, có tính khả thi cao và hiệu quả.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng đề nghị các địa phương trong cụm khắc phục những tồn tại, hạn chế đã chỉ ra.
Nâng cao chất lượng công tác thi đua khen thưởng, bảo đảm chính xác, kịp thời.
Bên cạnh đó, cần tăng cường phối hợp chặt chẽ, hỗ trợ, giúp đỡ, hợp tác, liên kết.
Trao đổi kinh nghiệm và phát triển giữa các vùng, các tỉnh trong cụm, kịp thời phổ biến.
Nhân rộng các phong trào thi đua, mô hình phát triển kinh tế, xã hội hiệu quả.
Nhân dịp này, đại diện lãnh đạo các tỉnh trong cụm thi đua đã tiến hành ký kết giao ước thi đua năm 2024.
Còn vào chiều ngày hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu.
Đã đến thăm làm việc với Công an tỉnh Đắk Lắk.
Trong thời gian qua, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk tiếp tục được kiểm soát.
Không để xảy ra vụ việc phức tạp, không để bị động bất ngờ.
Nổi bật là trong quý 1 năm 2023, lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk đã bảo vệ tuyệt đối an toàn.
Cho lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 8 năm 2023.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận và biểu dương những kết quả, thành tích của Công an tỉnh Đắk Lắk.
đã đạt được trong thời gian qua.
Thời gian tới, Công an tỉnh Đắk Lắk đẩy mạnh công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Và xác định đây là công tác trọng tâm, thường xuyên. Tập trung thực hiện đề án 06 của chính phủ.
Và các dịch vụ công của ngành, duy trì hoạt động hiệu quả cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Bảo đảm thông tin được bổ sung, cập nhật thường xuyên theo nguyên tắc đúng, đủ, sạch, sống.
Chiều cùng ngày, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cùng đoàn công tác Bộ Công an đã đến dự lễ.
Và trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động bổ nhiệm Thượng tá Isan Androng.
Trưởng công an huyện Crong Bông đến nhận công tác và giữ chức vụ Phó Giám đốc Công an tỉnh Đắk Lắk.
Tại Công an tỉnh Tiền Giang vào chiều ngày hôm nay, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì chỉ đạo hội nghị.
Hội ý nghiệp vụ công tác điều tra xử lý tội phạm cưỡng đoạt tài sản.
Hoạt động dưới dạng núp bóng liên quan đến các doanh nghiệp, công ty luật.
Tham dự còn có lãnh đạo các cục nghiệp vụ, công an các địa phương.
Theo báo cáo của Cục Cảnh sát Hình sự, trong quý 1 năm 2023.
Toàn quốc xảy ra 89 vụ cưỡng đoạt tài sản, đã điều tra khám phá 79 vụ, bắt xử 223 đối tượng.
Các địa phương phát hiện nhiều gồm thành phố Hồ Chí Minh 16 vụ, Hà Nội 7 vụ.
Thanh Hóa 7 vụ, Bình Dương 6 vụ, Đắk Lắc 5 vụ.
Nhiều vụ việc đối tượng cầm đầu chỉ đạo điều hành là người nước ngoài.
Chỉ đạo điều hành qua hệ thống phần mềm mạng xã hội.
Để cưỡng đoạt tài sản của người vay.
Các đối tượng gọi điện đe dọa, khủng bố, cắt ghép hình ảnh vu khống, xúc phạm người vay.
Thậm chí cả người thân đồng nghiệp gây bức xúc trong nhân dân.
Dưới sự chủ trì điều hành của Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc.
Các đại biểu đã trình bày các tham luận đánh giá toàn diện tình hình kết quả công tác nhận diện.
Đấu tranh, triệt phá các vụ cưỡng đoạt tài sản.
Hoạt động dưới dạng núp bóng liên quan đến các doanh nghiệp, công ty luật.
cũng như những khó khăn vướng mắt.
Rút ra bài học kinh nghiệm trong chủ động nhận diện phòng ngừa.
Nâng cao hiệu quả công tác phát hiện, điều tra, xử lý các vụ án.
Và nhân rộng những cách làm hay, sáng tạo, hiệu quả.
Cũng tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã biểu dương đánh giá cao công tác điều tra xử lý tội phạm cưỡng đoạt tài sản.
Hoạt động dưới dạng núp bóng liên quan đến các doanh nghiệp, công ty luật.
Thời gian tới, công an các đơn vị địa phương đẩy mạnh tuyên truyền phòng ngừa xã hội.
Kịp thời giải quyết các tin báo tố giác tội phạm ngay từ cơ sở.
Dịp này, nhiều tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác điều tra xử lý tội phạm cưỡng đoạt tài sản.
Hoạt động dưới dạng núp bóng các doanh nghiệp công ty luật đã được Bộ trưởng Bộ Công an khen thưởng.
Vào chiều ngày hôm nay, đoàn kiểm tra đánh giá kết quả thực hiện kết luận số 44 KLTVK ngày 22 tháng 1 năm 2000.
Của Ban Bí thư Trung ương Đảng về việc tiếp tục đẩy mạnh thực hiện chỉ thị số 09 CTTVK.
Ngày 1 tháng 12 năm 2011 của Ban Bí thư khóa 11 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
đối với phong trào toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc trong tình hình mới giai đoạn hai nghìn mười bốn hai nghìn hai mươi bốn
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng đoàn kiểm tra số 1.
Đã làm việc với Thành ủy Tp Hcm.
Tình hình tội phạm vi phạm pháp luật trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh thời gian qua diễn biến phức tạp.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ thách thức để giữ vững ổn định chính trị.
Đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh thường xuyên lãnh đạo chỉ đạo công tác xây dựng phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc, xây dựng lực lượng dân phòng bảo vệ dân phố.
Các mô hình tự quản về an ninh trật tự.
Qua thực tiễn, nhiều mô hình hoạt động có hiệu quả như mô hình nhà chợ tự quản.
Xe ôm tự quản, camera giám sát tình hình an ninh trật tự, góp phần động viên, khích lệ nhân dân.
Phát huy vai trò trách nhiệm, tích cực tham gia phòng chống tội phạm trên địa bàn.
Kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh.
Việc triển khai kết luận 44 của Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh được thực hiện rất bài bản và đi vào thực tế.
Tạo ra được những hiệu quả thiết thực, đảm bảo về chất lượng, không mang tính hình thức, thành tích.
Là địa phương sôi động nhất cả nước, công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh có vai trò đặc biệt quan trọng.
Vì vậy, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu Thành phố Hồ Chí Minh cần tiếp tục chú trọng tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức của cán bộ đảng viên và nhân dân.
Nhân rộng các mô hình tự quản về an ninh trật tự đã hoạt động có hiệu quả.
Chú trọng xây dựng lực lượng nòng cốt trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đánh giá thực chất, sơ kết tổng kết kịp thời việc thực hiện kết luận 44.
Để phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ngày càng phát triển.
Góp phần thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.